Hội thi thiết bị đào tạo tự làm toàn quốc năm 2019 đang được diễn ra tại thành phố Huế.
Với sự tham gia của 58 tỉnh thành phố trên cả nước, đã và đang thu hút sự quan tâm của những người làm công tác giáo dục.
Tổ chức 3 năm một lần, sự kiện này nhằm phát huy sức sáng tạo của đội ngũ giáo viên.
Trong công tác giảng dạy tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Cũng như cập nhật các chương trình đào tạo, thực hành sát với thực tiễn của xã hội.
Thi là 396 thiết bị của 216 cơ sở giáo dục nghề nghiệp. Các thiết bị đăng ký dự thi tập trung ở 4 nhóm nghề: công nghệ kỹ thuật điện, điện tử và viễn thông chiếm 47%, công nghệ kỹ thuật cơ khí chiếm 29%, máy tính.
Công nghệ thông tin chiếm 5,8% và nhóm tổng hợp chiếm 18,2%, gồm các thiết bị của các nghề như y tế, xử lý nước thải, nuôi trồng thủy sản.
Ban tổ chức thành lập 13 tiểu ban giám khảo để chấm thi. Hội thi đã đạt được mục tiêu đề ra rất là thành công, nó thể hiện qua cái số lượng gần như hầu hết các tỉnh thành phố trên cả nước đã có đoàn tham gia dự thi, kể cả những cái tỉnh ở miền núi hay là những tỉnh miền Tây xa xôi. Thứ hai nữa, thể hiện qua cái số lượng thiết bị tham dự mà đa dạng về ngành nghề chủng loại. Trước kia chủ yếu vào những ngành kỹ thuật như nhóm ngành điện, ngành cơ khí, thì lần này đã có những ngành về môi trường, về nông nghiệp, về y. Nhiều thiết bị cũng thể hiện cái giá trị.
Hội thi toàn quốc lần thứ 6 này cho thấy sự tham gia mạnh mẽ của các thiết bị ứng dụng công nghệ 4.
Những thiết bị đào tạo cập nhật với xu thế đòi hỏi từ thị trường lao động.
Các tác giả, nhóm tác giả đến từ các cơ sở giáo dục trong cả nước.
Đã đem đến những thiết bị có tính sư phạm cao, trực quan và đặc biệt có thể ứng dụng trong đời sống.
Mô hình của chúng tôi là một thiết bị thực trên tàu thủy, chỉ có là kích thước được thu nhỏ.
Vì vậy nó là một mô hình trực quan, các em làm sao dễ quan sát, dễ sử dụng và dễ vận hành khai thác sửa chữa trực tiếp.
Đấy là một cái bước đầu tiên cho các em để các em bước vào coi như vận hành một con tàu thực.
Này có thể cung cấp được cái nước ngọt cho những khu vực mà đang thiếu nước ngọt trong những hoặc là ở hải đảo.
Những cái vùng mà bị xâm nhập mặn, đó là cái sự độc đáo của thiết bị.
Qua cái mô hình này, học sinh sinh viên sẽ hiểu được cái nguyên lý làm việc của một cái thiết bị chưng cất nước mặn thành nước ngọt sử dụng năng lượng mặt trời là như thế nào.
Có một cái nhìn trực quan hơn về quá trình bốc hơi, quá trình ngưng tụ và phân tích được chất lượng nước đầu ra.
Năm nay, ngoài nhóm nghề kỹ thuật công nghệ chiếm số lượng lớn tham gia.
Thì các thiết bị đến từ nhóm y tế, nông nghiệp, môi trường, xử lý nước thải thể hiện sự sáng tạo cũng như vì môi trường.
Thân thiện với môi trường, mang tính xã hội cao.
Điều này cho thấy Hội thi thiết bị đào tạo tự làm toàn quốc năm 2019 không chỉ khơi dậy phong trào dạy học.
Và khuyến khích sáng tạo trong các cơ sở giáo dục nghề nghiệp mà còn hướng tới những mục tiêu phát triển xã hội bền vững.